Khắc phục thiệt hại do cơn bão số 10 gây ra. Kỳ họp thứ 17 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương. Chiều ngày 18 tháng 9 tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tiếp thân mật đồng chí Lưu Vân Sơn.
Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm Việt Nam của đồng chí Lưu Văn Sơn.
Và đoàn đại biểu Đảng Cộng sản Trung Quốc hoan nghênh những tiến triển tích cực trong quan hệ hai đảng.
Hai nước thời gian vừa qua. Tổng Bí thư nhấn mạnh tầm quan trọng của hợp tác, trao đổi lý luận.
Kinh nghiệm thực tiễn về lãnh đạo phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, đào tạo cán bộ giữa hai đảng.
Và sự cần thiết cần trao đổi một cách thẳng thắn, chân thành, cởi mở và thực chất để giải quyết các vấn đề.
Trong quan hệ song phương, đồng thời đánh giá cao việc Tổng Bí thư, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình.
Sang thăm Việt Nam và dự hội nghị cấp cao APEC vào cuối năm nay.
Sáng ngày 19 tháng 9, tại buổi tiếp đồng chí Lưu Văn Sơn, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị.
Bí thư Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng phát triển quan hệ láng giềng hữu nghị truyền thống.
Đối tác hợp tác chiến lược toàn diện với Trung Quốc, Thủ tướng đề nghị hai bên phát huy hiệu quả.
Các cơ chế hợp tác, nâng cao hiệu quả hợp tác thực chất trên các lĩnh vực, tập trung giải quyết.
Các khó khăn tồn tại trong hợp tác song phương, đẩy nhanh tiến độ và nâng cao chất lượng các dự án hợp tác.
Tiếp thân mật đồng chí Lưu Văn Sơn, Ủy viên Thường vụ Bộ Chính trị, Bí thư Ban Bí thư Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng chuyến thăm Việt Nam lần này của đồng chí Lưu Văn Sơn.
Là biểu hiện sinh động cho quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai đảng, hai nước Việt Trung.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá cao những kết quả đáng khích lệ trong hợp tác.
Giữa hai nước trên các lĩnh vực, trong đó quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Đại hội đại biểu nhân dân toàn quốc.
Nhân dịp kỷ niệm 40 năm ngày Việt Nam chính thức gia nhập Liên Hợp Quốc, 20 tháng 9 1977, 20 tháng 9.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã trả lời phỏng vấn báo chí về những đóng góp tích cực và hiệu quả của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Theo Chủ tịch nước, việc Việt Nam trở thành thành viên chính thức của Liên Hợp Quốc.
Vào ngày 20 tháng 9 năm 1977, đánh dấu sự ghi nhận của tổ chức toàn cầu lớn nhất hành tinh và cộng đồng quốc tế.
Đối với một nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập, tự do và dân chủ.
Đây là sự kiện có ý nghĩa trọng đại đối với đất nước ta.
Trong suốt 4 thập kỷ qua, Việt Nam và Liên Hợp Quốc đã luôn nỗ lực vun đắp.
Xây dựng mối quan hệ hợp tác ngày càng tốt đẹp với những kết quả tích cực và nhiều tiềm năng phát triển.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho biết là thành viên tích cực.
Trách nhiệm của cộng đồng quốc tế, Việt Nam luôn coi trọng quan hệ hợp tác với Liên Hợp Quốc.
Là một trong những ưu tiên hàng đầu của chính sách đối ngoại.
Chiều ngày 22 tháng 9, tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đoàn đại biểu.
Hiệp hội Chữ thập đỏ, Trăng lưỡi liềm đỏ quốc tế, Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Và các hội chữ thập đỏ, trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhiệt liệt chào mừng các đại biểu.
Sang tham dự hội nghị lãnh đạo Hội Chữ thập đỏ Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á lần thứ 14.
Nhân dịp này, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cảm ơn đại biểu tham dự hội nghị lãnh đạo Hội Chữ thập đỏ.
Trăng lưỡi liềm đỏ khu vực Đông Nam Á đã tổ chức quyên góp ủng hộ.
Chia sẻ với những khó khăn của đồng bào miền Trung Việt Nam vừa phải chịu thiệt hại.
Do bão số 10 gây ra và nhấn mạnh đây chính là việc làm tốt đẹp.
Thể hiện bản chất nhân văn, mục tiêu hoạt động của các hội chữ thập đỏ trăng lưỡi liềm đỏ.
Hưởng ứng lời kêu gọi của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nhiều cơ quan bộ ban ngành ở trung ương đã tổ chức quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Khắc phục thiệt hại do cơn bão số 10 gây ra.
Chiều ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội, Văn phòng Trung ương Đảng đã quyên góp ủng hộ đồng bào.
Khắc phục hậu quả thiên tai. Với.
Tinh thần tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Nông Đức Mạnh, các đồng chí Phan Diễn.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương cùng toàn thể cán bộ công chức.
Viên chức và người lao động của cơ quan văn phòng Trung ương Đảng tham dự và quyên góp.
Ủng hộ đồng bào các tỉnh miền Trung mỗi người ít nhất một ngày lương.
Tổng số tiền quyên góp ủng hộ là hơn 400 triệu đồng, góp phần hỗ trợ đồng bào.
Các tỉnh miền Trung giảm bớt khó khăn, khắc phục hậu quả mưa bão, sớm ổn định cuộc sống.
Sáng cùng ngày, Văn phòng Chính phủ đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào.
Các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả thiệt hại do cơn bão số 10.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các phó thủ tướng Chính phủ và toàn thể cán bộ.
Công chức, viên chức, người lao động Văn phòng Chính phủ tham gia buổi lễ.
Thực hiện ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng, Văn phòng Chính phủ kêu gọi toàn thể cán bộ.
Công chức, viên chức, người lao động quyên góp ủng hộ và chia sẻ mất mát, thiệt hại nặng nề.
Của đồng bào các tỉnh miền Trung do bão số 10 gây ra.
Cũng trong ngày 20 tháng 9, Văn phòng Quốc hội đã tổ chức lễ quyên góp ủng hộ đồng bào.
Các tỉnh miền Trung khắc phục hậu quả thiệt hại do cơn bão số 10.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, các phó chủ tịch Quốc hội và cán bộ công nhân viên.
Người lao động của Văn phòng Quốc hội cùng tham dự.
Chủ tịch Quốc hội đã cùng với các cán bộ văn phòng quyên góp.
Đồng thời kêu gọi các đại biểu Quốc hội các tỉnh quyên góp ủng hộ đồng bào vùng lũ.
Mỗi cán bộ công chức viên chức ủng hộ một ngày lương.
Chuyển sang những thông tin chính trị quan trọng khác.
Chiều ngày 19 tháng 9 tại Hà Nội, Bộ Ngoại giao, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo nhà nước.
Về phân giới cắm mốc biên giới trên đất liền, tổ chức hội nghị tổng kết công tác.
Dày và tôn tạo hệ thống mốc quốc giới Việt Nam Lào.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu ý kiến chỉ đạo tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Vấn đề biên giới lãnh thổ luôn được lãnh đạo Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Hai nước Việt Nam và Lào đặc biệt quan tâm, coi trọng.
Thủ tướng nêu rõ việc hoàn thành toàn bộ công tác tăng dày và tôn tạo hệ thống.
Mốc quốc giới Việt Nam Lào là một sự kiện trọng đại, có ý nghĩa to lớn.
Thể hiện sự thống nhất cao, sự tin cậy, hiểu biết lẫn nhau giữa hai đảng.
Hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Công trình này là biểu tượng sinh động của mối quan hệ hữu nghị truyền thống.
Đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện giữa hai nước Việt Nam Lào.
Tại buổi tiếp, ông Ousmane Dione, Giám đốc Quốc gia Ngân hàng Thế giới WB.
Tại Việt Nam vào chiều ngày 20 tháng 9, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Đã khẳng định coi WB là một trong những đối tác quan trọng.
Hàng đầu của Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị WB hỗ trợ.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư trong vấn đề vay vốn ngân hàng quốc tế.
Tái thiết và phát triển thuộc nhóm WB để sớm đưa ra định hướng phù hợp.
Trong bối cảnh hiện nay, định hướng này phải bảo đảm góp phần giúp Việt Nam.
Giải quyết được các nút thắt về thách thức phát triển mà hai bên đã nhìn nhận.
Trong báo cáo Việt Nam.
Chiều ngày 19 tháng 9, tiếp Phó.
Chủ tịch Ngân hàng Phát triển châu Á ADB Stephen Groffer, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Khẳng định Việt Nam đánh giá cao quan hệ với ADB, coi ADB là một trong những nhà tài trợ.
Hàng đầu hỗ trợ Việt Nam phát triển kinh tế xã hội.
Về các chương trình dự án vay vốn ODA 2017-2018, Thủ tướng mong rằng trên cương vị của mình.
Phó Chủ tịch ADB sẽ chỉ đạo, đôn đốc các bộ phận chuyên môn phối hợp với các cơ quan.
Chủ dự án phía Việt Nam đẩy mạnh công tác chuẩn bị để hoàn thành đàm phán.
Nhất là các dự án ADF.
Tại buổi tiếp ông Timothy Geithner, cựu Bộ trưởng Tài chính Hoa Kỳ.
Chủ tịch tập đoàn Warburg Pincus vào chiều ngày 20 tháng 9, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định.
Môi trường đầu tư kinh doanh của Việt Nam liên tục được cải thiện, kinh tế vĩ mô ổn định.
Kinh tế tăng trưởng ở mức khá cao trong thời gian vừa qua, môi trường chính trị xã hội ổn định.
Thủ tướng mong muốn Warburg Pincus tiếp tục hợp tác đối với các đối tác để.
Đầu tư vào thị trường tài chính Việt Nam.
Sáng ngày 20 tháng 9, tại cuộc họp với Ban chỉ đạo nhà nước về xây dựng và phát triển công nghiệp.
Quốc phòng an ninh, Thủ tướng chỉ đạo các thành viên ban chỉ đạo, các bộ ngành tiếp tục phát huy.
Vai trò, trách nhiệm, quan tâm, phối hợp chặt chẽ, chỉ đạo quyết liệt và tạo điều kiện thuận lợi.
Để đẩy nhanh triển khai thực hiện các chương trình, quy hoạch, kế hoạch bảo đảm hoàn thành thắng lợi.
Các mục tiêu, nhiệm vụ theo tinh thần chỉ đạo của Bộ Chính trị về đẩy mạnh phát triển.
Công nghiệp quốc phòng, an ninh, đáp ứng yêu cầu xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Sau 8 ngày làm việc tích cực, khẩn trương, sáng ngày 21 tháng 9 tại nhà Quốc hội.
Dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 đã kết thúc chương trình làm việc phiên họp thứ 14.
Phát biểu bế mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã hoàn thành chương trình phiên họp lần thứ 14 để tập trung.
Cho ý kiến về các nội dung dự kiến trình Quốc hội tại kỳ họp thứ tư và công tác chuẩn bị kỳ họp.
Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã xem xét một số vấn đề quan trọng khác.
Sau phiên họp, đề nghị các cơ quan tổ chức hữu quan tiếp thu ý kiến của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Để hoàn chỉnh hồ sơ các dự án luật, các báo cáo để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ tư.
Đối với dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật thuế bảo vệ môi trường.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thống nhất chưa trình ra Quốc hội tại kỳ họp này để Chính phủ tiếp tục hoàn chỉnh.
Đặc biệt trong phiên họp lần này, nội dung về phòng chống tham nhũng được nhiều đại biểu dành sự quan tâm đặc biệt.
Việc thực thi pháp luật nói chung và pháp luật về phòng chống tham nhũng nói riêng còn chưa nghiêm.
Bên cạnh đó, việc tự phát hiện tham nhũng vẫn là khâu rất yếu.
Việc thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng vẫn chưa đạt chỉ tiêu được Quốc hội giao.
Một số đại biểu còn chỉ ra một trong những điểm chung của các vụ án tham nhũng.
Là những vụ án lớn vừa qua là ai gây ra người đó chịu.
Còn cơ quan quản lý nhà nước hay cơ quan chức năng thì dường như vô can.
Một sự kiện đáng chú ý là từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 9 năm 2000.
Tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ 17.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã chỉ rõ những vi phạm khuyết điểm.
của ban thường vụ thành ủy đà nẵng nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Ông Nguyễn Xuân Anh, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Thành ủy.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng và ông Huỳnh Đức Thơ, Phó Bí thư Thành ủy.
Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Đồng thời, công bố kết quả kiểm tra khi có dấu hiệu vi phạm đối với Ban cán sự Đảng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Gia Lai và ông Phạm Thế Dũng, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Nguyên Bí thư Ban Cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai.
Xem xét thi hành kỷ luật đối với Ban Thường vụ Đảng ủy và một số thành viên.
Hội đồng thành viên Tập đoàn Hóa chất Việt Nam.
Xem xét, thi hành kỷ luật một số cá nhân thuộc cơ quan thường trực Ban Chỉ đạo Tây Nam Bộ.
Và kết luận kiểm tra tài chính Đảng đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông.
tài chính đảng
Trong tuần qua, thông báo kỳ họp thứ 17 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Ngay sau khi được các phương tiện thông tin đại chúng đưa tin.
Đã gây sự chú ý đặc biệt của dư luận với tinh thần ủng hộ, đồng tình cao.
Và tin tưởng vào quyết tâm đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực của Đảng ta.
Một lần nữa, việc xử lý cán bộ sai phạm được khẳng định là ngày càng nghiêm minh.
Không có bất cứ vùng cấm nào, bất kể người đó là ai, dù đã về hưu hay đương chức.
Liên quan đến vấn đề này, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với ông Nguyễn Túc.
Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tôi theo dõi rất sát sao kết luận và công bố của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Và sau đó là Ủy ban Thường vụ Quốc hội bàn về vấn đề phòng chống tham nhũng.
Thì thấy một cái điều rất đáng mừng là.
Một là trong.
Lĩnh vực phòng chống tham nhũng không có tức là vùng cấm.
Điều mà đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nói rằng.
Khi lò đã nóng thì củi tươi, củi khô đều cháy cả.
Và điều đó thể hiện bằng những việc làm hết sức cụ thể của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Của các ngành các cấp.
Phải nói là cái kỳ này làm kiên quyết hơn.
Có bài bản hơn.
Và đặc biệt là không trừ một ai.
Nếu người đó vi phạm vào pháp luật về phòng chống tham nhũng.
Thành với tư cách là một cái đảng viên nhiều năm.
Tôi thấy rằng rất mừng.
Rằng qua một thời gian chúng ta làm chưa đến nơi đến chốn.
Thì kỳ này với nghị quyết 4 của Đại hội 12.
Đây là một.
Bước đột phá để mai kia việc phòng chống tham nhũng của chúng ta.
Trở thành vấn đề nề nếp.
Việc Ủy ban Kiểm tra Trung ương thời gian qua đã xem xét kết luận kiểm tra.
Khi có dấu hiệu vi phạm, kỷ luật hoặc đề nghị cấp có thẩm quyền xử lý kỷ luật.
Một số cán bộ đảng viên cũng là xuất phát từ tâm nguyện như đồng chí Tổng Bí thư nói.
Việc chỉ ra vi phạm của các cấp ủy, đơn vị nêu trên.
Không phải chỉ để xử lý cán bộ, không chủ đích nhằm vào một cá nhân nào.
Mà muốn cùng cấp ủy, tổ chức đảng ở đó thấy rõ vi phạm, khuyết điểm để tìm hướng khắc phục.
Qua đó rút ra bài học trong quá trình lãnh đạo, tổ chức, thực hiện nhiệm vụ chính trị của địa phương, cơ quan và đơn vị.
chương trình sự kiện chính trị tuần của truyền hình nhân dân tới đây là kết thúc

Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình tuần sau.